Nhân kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hungary.
Trường Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức buổi triển lãm tranh với tên gọi.
Chương trình do Đại sứ quán Hungary, Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam phối hợp thực hiện.
Triển lãm giới thiệu 84 tác phẩm thể hiện bằng nhiều chất liệu của 30 nghệ sĩ.
Đến từ một quốc gia giàu truyền thống văn hóa như Hungary.
Đặc biệt trong số những tác giả trưng bày ở đây.
Cũng có những tác phẩm hội họa thể hiện tình cảm của nghệ sĩ Hungary.
Đối với thủ đô Hà Nội, cố đô Huế, với cảnh sắc thiên nhiên, văn hóa Việt Nam.
Đó là những minh chứng sống động, độc đáo về tình cảm hữu nghị.
Và kết quả giao lưu văn hóa giữa hai dân tộc.
Triển lãm là cơ hội để các nghệ sĩ hai nước, đặc biệt là các sinh viên, học viên.
Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam có thể trao đổi, học hỏi và tìm kiếm khả năng hợp tác.
Trong các hoạt động đào tạo, giao lưu sáng tạo mỹ thuật.